Tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Motegi Toshimitsu vào sáng nay, Thủ tướng đánh giá cao Nhật Bản và.
Việt Nam đã phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn quốc tế, khu vực, đánh giá cao quan điểm của Nhật.
Bản và mong muốn Nhật Bản tiếp tục ủng hộ lập trường của ASEAN và Việt Nam để bảo đảm hòa.
Bình, an ninh, an toàn và tự do hàng hải, hàng không, tuân thủ luật pháp quốc tế, trong đó có.
Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 trên Biển Đông. Thủ tướng đề nghị Nhật Bản thúc đẩy.
Tăng cường liên kết giữa hai nền kinh tế, khuyến khích doanh nghiệp Nhật Bản tiếp tục mở rộng đầu tư.
Kinh doanh tại Việt Nam. Việt Nam mong Thủ tướng Nhật Bản thăm Việt Nam và tham dự hội nghị cấp.
Cao ASEAN. Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản đánh giá kinh tế Việt Nam đang phát triển tốt đẹp. Ông.
Cam kết nỗ lực hết sức mình đóng góp vào việc phát triển quan hệ ngoại giao hai nước. Ông khẳng.
Định Nhật Bản cam kết sẽ hợp tác chặt chẽ, ủng hộ Việt Nam thực hiện tốt vai trò chủ tịch ASEAN và.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Nhật Bản tin tưởng với sự nỗ lực của Việt Nam.
Hiệp định RCEP sẽ được thúc đẩy mạnh mẽ trong thời gian tới, đồng thời tin tưởng Hiệp định Đối.
Tác toàn diện và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương CPTPP sẽ được triển khai mạnh mẽ, nhất là đối với.
Các doanh nghiệp Nhật Bản đang làm ăn tại Việt Nam. Nhật Bản hoan nghênh và sẽ nỗ lực tìm các giải pháp.
Để thúc đẩy ngành nông sản Việt Nam xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản, sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam.
Phát triển chính phủ điện tử.